Ty xi măng đã thuê chuyên gia đến xử lý, nhưng đến năm 2019 tình trạng này xuất hiện trở lại. Các hố này vừa gây mất đất sản xuất, vừa gây mất nước nhanh trên các thửa ruộng. Vừa rồi có một cuộc khảo sát đối với những nhà dân nằm ở phạm vi 300 m thì khoảng 60 nhà, báo cáo các anh như vậy. Thì họ đồng tình là di dời khỏi khu vực này. Thì xã đã làm văn bản và tờ trình để gửi lên cấp trên, cấp huyện và cấp tỉnh. Tuy nhiên đến nay thì cũng đang mới bước khảo sát và chưa có cái ý kiến cuối cùng là có.
Đại diện công ty cổ phần xi măng Đồng Lâm khẳng định những thiệt hại về nhà cửa, ruộng đồng của người dân, công ty đều đã có mức hỗ trợ ở mức tối đa.
Có những thiệt hại dù được xác định không phải lỗi do công ty, nhưng công ty vẫn hỗ trợ để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên về lâu dài, công ty và cả chính quyền địa phương đều muốn lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đáp ứng nguyện vọng được di rời ra khỏi vùng ảnh hưởng của người dân.
Bởi phía công ty dù có hỗ trợ nhưng nổ mìn phá đá vẫn là công việc hàng ngày của họ.
Điều này có nghĩa sau mỗi tiếng mìn nổ là nhà cửa vẫn tiếp tục bị rung chấn, hư hỏng.
Và khác với căn nhà, nỗi lo, sự bất an của người dân lúc này vẫn chưa thể khắc phục.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, nhiều người dân đã tập trung về bãi đá bưởi thuộc xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái để đào bới tìm kiếm đá quý, tìm kiếm giấc mơ đổi đời.
Bởi trước đó có lời đồn là có người đào được viên đá trị giá 5 tỷ tại đây.
Thực trạng này đòi hỏi các cấp chính quyền địa phương cần sớm có biện pháp để ổn định tình hình, vận động người dân dừng việc đào bới, tránh các hậu quả khó lường có thể xảy ra. Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt.
Thôn Chính Quân, xã Liễu Đô, huyện Lục Yên thì trước một tuần thông tin trở lại đây thì trên mạng xã hội đã xuất hiện những cái thông tin người dân đã đào được viên đá tiền tỷ. Tuy nhiên thì với cái thông tin đấy thì có hàng nghìn người đến với bãi Bưởi để đào bới. Tuy nhiên thì họ đều mang một cái nỗi thất vọng ra về, đó là không tìm thấy viên đá quý nào.
Theo người dân xã Liễu Đô, thông tin có người đào được viên đá 5 tỷ lan nhanh trong cuối tháng 6.
Rất nhanh sau đó, người người, nhà nhà kéo nhau lên núi, đổ về khu vực bãi Bưởi, thôn Chính Quan, xã Liễu Đô.
Đá quý thì chưa thấy, nhưng nguy cơ mất an toàn rất rõ ràng từ những dãy đá tai mèo sừng sững, từ những hố sâu hun hút, dưới chân những tảng đá sẵn sàng sập xuống bất cứ lúc nào.
Lên hôm nay là việc.
2 ngày rồi nhưng mà chả được gì đâu.
Gọi là thấy mọi người cũng đi làm đông thì em ở nhà đi làm xây thì thấy mọi người đi đông thì cũng thấy vui vui thì em cũng đi theo thôi.
Thực ra chả được gì cả.
Em cũng thấy gọi là cũng mệt.
Mệt đấy, chả được gì.
Em muốn thấy mọi người đào cũng hố sâu này cũng nếu mà nó sập xuống thì chắc là cũng nguy hiểm.
Gần chục ngày qua, lúc đông nhất, tại khu vực núi đá Bãi Bưởi có cả nghìn người chen chúc nhau đào bới, hy vọng đổi đời.
Cả khoảng không gian ngột ngạt.
Bởi tiếng nói, tiếng cuốc xẻng và cả tiếng thở nặng nhọc trong thời tiết nắng nóng.
Đến chiều 8 tháng 7, sau nhiều nỗ lực tuyên truyền vận động của chính quyền địa phương và ngành chức năng, khoảng 100 người vẫn ở lại khu vực này tìm vận may.
Nguyên nhân chính là chúng ta phải xác định này.
Thứ nhất là chúng ta xác định là Lục Yên là một huyện có đá quý.
Mà đá quý thì nằm rải rác ở các xã.
Ở bất cứ ở địa bàn nào, thời điểm nào có thể người dân phát hiện ra.
Có những ứng viên nho nhỏ.
Người ta có thể bán thu nhập được dăm ba trăm, 1-2 triệu.
Thế sau đó thì có thể người ta một hai người kiếm được cái viên đấy.
Dẫn ra một cái tin đồn, cái dư luận.
Thế sau đó những người hiếu kỳ tiếp tục là đi tìm vận may.
Đấy là việc thứ nhất.
Việc thứ hai, chúng ta không loại trừ là một số đối tượng là buôn bán đá quý trái phép.
Lợi dụng vào việc này để thu lời.
Theo chính quyền huyện Lục Yên.
Vài năm trước, có ba người cùng chung mua một viên đá trị giá 3,8 tỷ đồng của người dân.
Tuy nhiên khi về xẻ ra bán, giá trị thực của viên đá thu về chỉ gần 400 triệu đồng.
Chứ không có việc tìm thấy viên đá quý trị giá 5 tỷ.
Và thực tế không ai dám khẳng định tận mắt thấy viên đá này.
Trong những ngày nắng nóng như thế này.
Người dân đi lại trên tuyến đường Sa Đôi, quận Nam Từ Liêm.
Phải chịu cảnh bụi bẩn, ách tắc giao thông vô cùng nghiêm trọng.
Nếu như không có biện pháp bảo đảm vệ sinh và an toàn.
Thì nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông là khó tránh khỏi.
Đây là những hình ảnh mà người dân khi lưu thông qua tuyến đường Sa Đôi, quận Nam Từ Liêm.
Thường xuyên phải chịu đựng trong những ngày này.
Thậm chí người dân còn phải đối mặt với nguy cơ mất an toàn giao thông.
Do có những đoạn đường thi công mà không hề có rào chắn như thế này.
Sau hơn 6 tháng triển khai thi công, đến nay dự án cải tạo, mở rộng tuyến đường.
Từ đại lộ Thăng Long đến đường 70.
Qua vị trí cầu đôi phường Đại Mỗ có tổng chiều dài 1,6 km đã hoàn thành khoảng 70% khối lượng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện việc thi công.
Các đơn vị liên quan cần chú trọng đến vấn đề bảo đảm an toàn giao thông.
Vệ sinh môi trường, hạn chế tối đa những tình huống đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, theo Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm.
Tổng nhu cầu tuyển dụng giáo viên, nhân viên ngành giáo dục đào tạo thành phố.
Cho năm học mới.
tổng nhu cầu tuyển dụng giáo viên nhân viên ngành giáo dục đào tạo tp hcm

Ứng viên đủ điều kiện tham gia dự tuyển.
So với tổng nhu cầu tuyển dụng của ngành giáo dục và đào tạo tp hcm.
Số lượng dự tuyển năm nay tăng mạnh, đưa tỷ lệ chọi bình quân là 1 trên 3,3.
Trong đó nhiều môn học như vật lý, hóa học, toán có tỷ lệ cạnh tranh khá cao.
Cho thấy năm nay thành phố sẽ không lo tuyển thiếu giáo viên.
Theo đánh giá của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Trong số hơn 1.700 ứng cử viên dự tuyển năm nay.
Ngoài các ứng viên tốt nghiệp đại học chuyên ngành sư phạm.
Còn có nhiều người tốt nghiệp chuyên ngành đại học khác.
Đặc biệt, ngoài các ứng viên có hộ khẩu tp hcm.
Còn có sự tham gia của nhiều ứng viên ở các tỉnh thành khác.
Cũng liên quan đến lĩnh vực giáo dục.
Các giáo viên hợp đồng của Hà Nội nếu như đủ điều kiện theo quy định.
Thì sẽ được xem xét tuyển dụng đặc biệt.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu rà soát thống kê số lượng giáo viên.
Hiện đang có hợp đồng lao động giảng dạy tại các trường công lập trên địa bàn.
Để xem xét tuyển dụng đặc biệt vào viên chức nếu như đủ điều kiện theo quy định của chính phủ.
Sau đó, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã sẽ lựa chọn tuyển dụng giáo viên.
Bằng hình thức thi tuyển hoặc xét tuyển.
Đồng thời bổ sung đối tượng tham gia đăng ký tuyển dụng giáo viên trung học cơ sở.
Đối với những trường hợp có bằng tốt nghiệp cao đẳng trở lên.
Có chuyên ngành phù hợp và chứng chỉ nghiệp vụ sư phạm.
Thưa quý vị, u phổi luôn là nỗi lo sợ của bệnh nhân ung thư phổi.
Dự báo năm 2020, nước ta trung bình mỗi ngày có tới 90 ca mắc mới ung thư phổi.
Việc điều trị rất tốn kém và khó khăn.
Bệnh viện Phổi Trung ương vừa nghiên cứu và áp dụng thành công kỹ thuật đốt u phổi bằng vi sóng.
Phương pháp này sẽ giúp người bệnh chịu ít xâm lấn, bảo toàn sức khỏe.
Mà điều trị cũng đơn giản hơn.
Bệnh nhân này được chẩn đoán ung thư biểu mô tuyến thùy trên phổi bên trái.
Sau khi vào Bệnh viện Phổi Trung ương, bệnh nhân được xạ trị và hiện nay khối u còn 5 cm.
Tiến hành các xét nghiệm cận lâm sàng, các bác sĩ đã chỉ định áp dụng phương pháp đốt u phổi đối với bệnh nhân.
Điều trị đốt u phổi bằng vi sóng là kỹ thuật gây hoại tử khối u tại chỗ bằng nhiệt.
Công nghệ sử dụng sóng điện từ trong quang phổ năng lượng vi sóng.
Làm nóng tổ chức mô trong khoảng thời gian nhất định.
Hiệu ứng nhiệt sẽ gây đông vón, hoại tử và làm chết tế bào trong phạm vi tác động của sóng ngắn.
Toàn bộ khối u sẽ bị tiêu diệt trong khoảng thời gian tối đa 10 phút. Đây có thể nói là một kỹ thuật nằm ở trong cái nhóm người ta gọi là điều trị đa mô thức ung thư phổi và có thể nói là tốc độ tiêu diệt tế bào u tại chỗ một.
Bệnh viện Phổi Trung ương hiện đang tiến hành triển khai thường quy phương pháp này.
Tuy nhiên cần lưu ý đối tượng được chỉ định với kỹ thuật này. Có hai cái loại chỉ định cơ bản. Một là đối với các khối u phổi nguyên phát. Đương nhiên là những cái khối u này là những cái khối ác tính.
Hoặc là nghi ngờ ác tính cao có đường kính nhỏ hơn hoặc bằng dưới 5 cm. Còn cái loại thứ hai ấy, đấy là tất cả những loại khối u phổi mà thứ phát, người ta gọi là những cái nốt di căn phổi, đặc biệt trong những trường hợp mà có dưới hoặc bằng 3 nốt trở xuống. Tại Đông Nam Á, Bệnh viện Phổi Trung ương Việt Nam là đơn vị đầu tiên có thiết bị và đã triển khai thành công kỹ thuật này.
Gần 20 ca được áp dụng đều cho thấy kết quả khả quan, chưa ghi nhận biến chứng.
Với phương pháp này, điều trị đa mô thức cho bệnh nhân ung thư phổi sẽ được bổ sung thêm một kỹ thuật mới, an toàn, nhanh chóng, hiệu quả và dễ tiếp cận.
Thưa quý vị, theo Sở Y tế của tỉnh Đồng Nai, một số loại dịch bệnh trên địa bàn đang gia tăng đáng báo động.
Trong đó, ba loại bệnh tăng cao so với cùng kỳ năm 2018 là sốt xuất huyết, sởi và tay chân miệng.
Từ đầu năm 2019 cho đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 5.000 ca sốt xuất huyết.
Số ca mắc sởi cũng gia tăng đáng báo động với 1,5 nghìn ca và hơn 2.000 ca tay chân miệng.
Đáng lo ngại là số ca mắc bệnh trên đều tập trung ở khu vực có đông khu công nghiệp, nhiều nhà trọ.
Hà Nội và các tỉnh phía Nam cũng đang bước vào mùa cao điểm sốt xuất huyết.
Ghi nhận tại các bệnh viện thì đã có ít nhất là 3 trường hợp mắc sốt xuất huyết đã tử vong do nhập viện muộn.
Tháng đầu năm, cả nước ghi nhận gần 70.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 3 ca tử vong.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh tính từ đầu năm đã có tới gần 50.000 ca mắc sốt xuất huyết, cao hơn 139% so với cùng kỳ năm trước.
Còn tại thủ đô Hà Nội, tính riêng trong tuần qua, ghi nhận thêm 162 ca mắc mới và còn tiếp tục tăng lên.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đưa ra cảnh báo thời tiết khiến sốt xuất huyết gia tăng và cần có sự quyết liệt phòng chống bệnh dịch.
Thưa quý vị, hơn 50 gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Sơn Hải, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang vừa nhận được những phần quà từ quỹ từ thiện Willin Capital, quỹ mạng lưới lãnh đạo nữ quốc tế tại Hà Nội.
Ban điều hành Quỹ từ thiện đã cùng với Hội Chữ thập đỏ của tỉnh Bắc Giang, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Lục Ngạn và chính quyền xã Sơn Hải đã tận tay trao những phần quà cho người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Sơn Hải là một xã đặc biệt khó khăn, vùng sâu vùng xa của huyện Lục Ngạn.
Dân cư thừa thớt, đi lại khó khăn, xã có trên 800 hộ với hơn 40% là hộ nghèo.
Hoạt động từ thiện trao quà cho người nghèo của quỹ từ thiện Willing Capital sẽ phần nào san sẻ những khó khăn và động viên bà con nơi đây thoát nghèo.
Trong phần tin tức quốc tế, Tổng thống Ukraine tuyên bố sẵn sàng gặp người đồng cấp Nga Putin.
Ứng cử viên Đảng Dân Chủ đầu tiên dừng cuộc đua tới Nhà Trắng.
Thưa quý vị, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif vừa lên tiếng chỉ trích việc nước Anh bắt giữ một tàu chở dầu của Tehran đã tạo ra một tiền lệ nguy hiểm và phải chấm dứt ngay.
Trên trang Twitter cá nhân, Ngoại trưởng Iran nêu rõ Iran không phải là một thành viên của Liên minh châu Âu EU, cũng không phải là mục tiêu của bất cứ lệnh cấm vận dầu mỏ nào của châu Âu.
Ông nhấn mạnh việc Anh bắt giữ trái phép một tàu chở dầu Iran rõ ràng là hành động cướp biển và cần phải chấm dứt.
Trước đó cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Iran Amir Hatami cũng cho rằng việc Anh bắt giữ tàu chở dầu của Iran tại vùng lãnh thổ Gibraltar của Anh tuần trước là một hành động đe dọa không thể dung thứ.
Quan hệ giữa Iran và Anh trở nên căng thẳng sau khi lực lượng thủy quân lục chiến Hoàng gia Anh ngày 4 tháng 7 bắt giữ một tàu chở dầu của Iran do nghi ngờ tàu này vận chuyển dầu tới Syria, vi phạm các lệnh trừng phạt của EU.
Iran khẳng định việc bắt giữ là hành động trái phép và con tàu này không hướng tới Syri.
Kể từ cuối năm 2011, EU đã áp đặt các lệnh cấm.
Nhằm vào Syri, trong đó có ngành sản xuất dầu mỏ.
Hội nghị thượng đỉnh lần thứ 21 giữa Ukraine với Liên minh châu Âu EU vừa khai mạc nhằm lên kế hoạch cho tương lai quan hệ giữa hai bên.
EU cam kết sẽ tăng cường hỗ trợ cho Ukraine.
Tham dự hội nghị tại Kiev có Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker.
Theo trang web của Tổng thống Ukraine, các quan chức EU tái.
Khẳng định sự ủng hộ đối với Ukraine cũng như việc thực thi thỏa thuận Minsk.
EU đã công bố gói hỗ trợ mới trị giá 119 triệu euro nhằm giúp các doanh nghiệp nhỏ Ukraine ở khu vực biển Azov, nơi xuất hiện căng thẳng leo thang giữa Ukraine và Nga hồi cuối năm ngoái.
Kể từ năm 2015, EU đã hỗ trợ Ukraine 3,3 tỷ euro.
Theo thông báo trước đó của phía Ukraine, các nhà lãnh đạo Ukraine và EU cũng sẽ trao đổi quan điểm về những ưu tiên trong tương lai đối với quan hệ giữa hai bên và các bước đi tiếp theo nhằm thực thi thỏa thuận liên kết.
Thỏa thuận liên kết giữa Ukraine và EU bao gồm một hiệp định tự do thương mại và các chủ đề mở rộng về lập pháp và cải cách đã có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2014.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng vừa tuyên bố sẵn sàng gặp người đồng cấp Nga Vladimir Putin tại Belarus trong cuộc đàm phán với các bên trung gian như là Anh, Mỹ, Pháp và Đức.
trong một thông báo trên mạng xã hội tổng thống ukraine vladimir zelenskyy đã gặp tổng thống ukraine vladimir putin
Zelensky cho rằng hai bên cần thảo luận về Crimea và tình hình Donbass.
Trong phản ứng ngay sau đó, Nga cho biết nước này hiện chưa sẵn sàng đưa ra câu trả lời đối với đề xuất của ông Zelensky, nhưng chắc chắn sẽ nghiên cứu đề xuất này.
Điện Kremlin nhấn mạnh cần xem xét về triển vọng diễn ra cuộc gặp, dù đây là một sáng kiến mới.
Quan hệ Nga-Ukraine trở nên xấu đi sau khi xảy ra các cuộc biểu tình và chính biến tại Ukraine, cuộc xung đột ở khu vực Donbass và nhất là sau khi Nga tái sáp nhập bán đảo Crimea năm 2014.
Ứng cử viên Tổng thống của Đảng Dân Chủ Eric Swalwell vừa đưa ra lời tuyên bố sẽ chính thức dừng tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Thay vì tiếp tục cuộc đua vào Nhà Trắng, ứng cử viên Tổng thống Đảng Dân Chủ Eric Swalwell, một đồng minh thân cận của Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi và là thành viên của Ủy ban Tình báo Hạ viện.
Tuyên bố sẽ tập trung vào nỗ lực tái tranh cử cho nhiệm kỳ thứ năm của ông tại Hạ viện khi ông phải cạnh tranh với ứng cử viên Aisha Wahab.
Thành viên tiến bộ của Hội đồng thành phố Hayward trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ tại bang California.
Trong bối cảnh các ứng cử viên của Đảng Dân Chủ đang gấp rút vận động gây quỹ cho chiến dịch tranh cử.
Cũng trong ngày 8 tháng 7, Ban vận động tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump thuộc Đảng Cộng Hòa thông báo sẽ tổ chức một cuộc vận động tranh cử Tổng thống năm 2000.
Vào ngày 1 tháng 8 tới tại thành phố Cincinnati, bang Ohio, nhằm duy trì sự ủng hộ của cử tri tại các bang quan trọng của vùng vành đai công nghiệp.
Thưa quý vị, sóng gió vẫn chưa qua đi đối với nhà sản xuất Boeing của Mỹ.
Lại có thêm một hãng hàng không tại Ả Rập Xê Út tuyên bố sẽ hủy bỏ thỏa thuận mua máy bay của hãng này.
Thông báo ngày 8 tháng 7 của hãng hàng không Flyerdia của Ả Rập Xê Út cho biết.
Hãng này đã hủy bỏ một thỏa thuận sơ bộ đối với đơn đặt hàng lên tới 50 chiếc máy bay Boeing 737 MAX.
Hãng hàng không này cho hay sẽ chỉ sử dụng máy bay Airbus trong tương lai.
Flyadeal là hãng hàng không giá rẻ mới ra mắt hồi tháng 9 năm.
hãng hàng không giá rẻ mới ra mắt hồi tháng chín năm hai nghìn hai mươi hoạt động với mười một chiếc airbus a ba trăm hai mươi
Boeing 737 MAX, dòng máy bay đắt hàng nhất của Boeing, hiện vẫn đang bị cấm bay trên phạm vi toàn cầu.
Sau khi xảy ra hai vụ tai nạn máy bay của hãng hàng không Lion Air của Indonesia.
Và hãng hàng không Ethiopian Airlines của Ethiopia chỉ trong vòng 5 tháng.
Theo ước tính của Boeing, hãng sẽ tổn thất 1 tỷ đô la Mỹ từ việc cắt giảm sản xuất Boeing 737 MAX.
Vì việc giao dòng máy bay này vẫn đang bị đóng băng.
Tổn thất trên chưa tính đến số tiền đền bù các nạn nhân và các hãng hàng không liên quan.
Facebook và YouTube đang thực thi các biện pháp nhằm chống lại những quảng cáo về thuốc chữa bệnh ung thư.
Cũng như những thông tin gây hiểu lầm về sức khỏe.
Facebook cho biết đang triển khai các biện pháp để giảm tin tức giả về sức khỏe.
Bao gồm xem xét liệu một bài đăng có đang phóng đại quá mức hay đánh lừa người xem hay không.
Xem xét lại các bài đăng quảng cáo sản phẩm, dịch vụ bị khiếu nại.
Facebook cũng tìm kiếm phương pháp xếp hạng các nội dung tin tức về sức khỏe.
Nhằm hạn chế những nội dung quảng cáo các loại thuốc thần kỳ chữa khỏi bệnh ung thư.
Còn YouTube đã cắt quảng cáo cho các kênh phát nội dung điều trị ung thư giả mạo.
Bên cạnh việc ngăn chặn các nội dung về phóng đại hoặc đưa tin tức giả mạo về phương pháp điều trị ung thư.
Facebook và YouTube còn đang đẩy mạnh cuộc chiến chống lại những nội dung tuyên truyền chống vaccine.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.